Ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Y tế và Chương trình Hợp tác Y tế Hoa Kỳ Nhật Bản đồng chủ trì hội nghị quốc tế lần thứ 21 về bệnh truyền nhiễm mới nổi khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hội nghị lần này tập trung vào các bệnh truyền nhiễm do vi khuẩn, ký sinh trùng, miễn dịch, vaccine và các vấn đề trong lĩnh vực một sức khỏe.
Hội nghị có sự tham dự của hơn 350 đại biểu là các nhà quản lý và nhà khoa học trong lĩnh vực bệnh truyền nhiễm mới nổi trong nước, quốc tế.
Hội nghị sẽ chia sẻ các nghiên cứu khoa học trong lĩnh vực phòng chống bệnh truyền nhiễm mới nổi, bao gồm các bệnh truyền nhiễm do vi khuẩn, ký sinh trùng, miễn dịch, vaccine, ung thư, dinh dưỡng và các vấn đề trong lĩnh vực một sức khỏe.
Ngoài ra, thông qua hội nghị, các cơ quan và các nhà nghiên cứu cũng có cơ hội để tìm kiếm và tăng cường hợp tác trong lĩnh vực này nhằm tạo nền tảng cho công tác phòng chống dịch bệnh và nâng cao sức khỏe cộng đồng khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hội nghị lần này dự kiến diễn ra từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3 năm 2019, sẽ góp phần tích cực nâng cao vai trò, uy tín và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế, thể hiện trách nhiệm của Việt Nam với cộng đồng quốc tế trong việc hợp tác phòng chống bệnh truyền nhiễm nói chung và đặc biệt là các dịch bệnh nguy hiểm mới nổi nói riêng.